Theo một báo cáo vừa được Tổ chức Lao động Quốc tế và Ngân hàng Phát triển châu Á công bố.
Thì đại dịch COVID-19 đang có ảnh hưởng lớn đến công việc của tầng lớp thanh niên tại châu Á, Thái Bình Dương.
Tại Việt Nam, ước tính có hơn 10% thanh niên đứng trước nguy cơ mất việc.
Báo cáo cho rằng đại dịch COVID-19 ảnh hưởng nghiêm trọng đến triển vọng công việc của 660 triệu thanh niên tại châu Á Thái Bình Dương.
Họ thậm chí chịu thách thức nhiều hơn người lớn tuổi và có nguy cơ chịu các chi phí kinh tế và xã hội dài hạn hơn.
Tại Việt Nam, ước tính có hơn 10% thanh niên đứng trước nguy cơ mất việc trong năm nay.
Để giải quyết cuộc khủng hoảng việc làm cho thanh niên, ILO và ADB khuyến cáo các chính phủ trong khu vực.
Cần khẩn trương áp dụng quy mô lớn và các phản ứng có mục tiêu, tập trung vào các chính sách toàn diện về thị trường lao động.
Bao gồm trợ cấp tiền lương và các chương trình việc làm khu vực công.
Giảm thiểu các tác động đối với các sinh viên do gián đoạn quá trình giáo dục và đào tạo của họ.